Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 8 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày thì có 4.860 bệnh nhân khỏi bệnh.
Có 2 trên 62 tỉnh thành phố trong 14 ngày qua không ghi nhận trường hợp nhiễm mới, gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn.
Có 12 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn gồm Lào Cai, Ninh Bình, Con Tum, Hà Giang.
Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang.
Còn đến tối ngày hôm nay thì Việt Nam có 4.994 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số mắc trong ngày lên 9.690 ca.
Riêng Bình Dương đã là ba hai.
Tại Hà Nội, số ca mắc mới từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay mùng 8 tháng 8 là 13 ca mắc mới.
Trong đó thì 7 ca tại cộng đồng, 6 ca tại khu cách ly.
Như vậy, từ 18 h ngày 7 tháng 8 đến 18 h ngày 8 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 56 ca mắc mới.
Trong đó thì có 34 ca tại cộng đồng và
Tại tỉnh Tiền Giang, công an xã Thanh Bình, huyện Chợ Gạo đã xử phạt mỗi người 15 triệu đồng.
Đối với hai vụ việc liên quan đến 10 người vi phạm.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Theo chỉ thị 16 của Chính phủ.
Cụ thể vào chiều ngày 28 tháng 7, Nguyễn Văn Hải sinh năm 1970.
Trú tại ấp Bình Long, xã Thanh Bình, huyện Chợ Gạo, tổ chức uống rượu bia tại nhà.
Với bốn người trú cùng địa bàn.
Công an xã Thanh Bình đã đến tận nhà nhắc nhở nhưng Hải vẫn cố tình tổ chức ăn uống.
Cũng tại xã Thanh Bình, tại nhà của Nguyễn Trọng Nhân, sinh năm 1995 ở ấp Cửu Hòa.
Cũng đã tổ chức nhậu, ăn nhậu và bị đoàn công tác phòng chống dịch covid mười chín của xã bắt quả tang.
Sau khi bị xử phạt theo quy định của pháp luật.
Những người vi phạm đã viết bản cam kết và hứa sẽ không tái phạm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã nhanh chóng điều tra.
Truy bắt đối tượng trốn truy nã lại tiếp tục gây án giết người.
Đó là Nguyễn Văn Đồng sinh năm 1983, trú tại xóm 1 xã Nga Bạch, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó, Đồng cùng chị Lê Thị Anh Đào trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng thuê nhà trọ tại nhà nghỉ Triều Tín, phố Năm Dân, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đến chiều ngày 6 tháng 8 năm 2021, hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Nên Đồng đã dùng dao chém nhiều nhát làm chị Đào bị thương rất nặng.
Gây án xong, Đồng.
Sau 10 giờ gây án, đối tượng đã bị bắt giữ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Đồng chính là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thanh Hóa truy nã về tội giết người.
Đang thực hiện thí điểm cách ly các đối tượng F1 tại nhà.
Nhằm giám sát chặt chẽ hoạt động của người cách ly, thành phố Đà Nẵng đã ứng dụng công nghệ thông tin.
Với việc triển khai thiết bị vòng đeo tay thông minh GCheck phiên bản GPS cho các đối tượng cách ly.
Phần mềm quản lý này sẽ cho các trường hợp đi ra khỏi vị trí khu vực dành cho người cách ly.
Và cảnh báo cung cấp thông tin biểu đồ của người đeo.
Xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang hiện có 3 trường hợp F1 là người trong một gia đình được cách ly tại nhà.
Cả ba đã được phát và hướng dẫn đeo vòng tay thông minh được cá nhân hóa với mã số tương ứng.
Là cán bộ y tế của xã phụ trách theo dõi sức khỏe của.
Giám sát việc cách ly của ba trường hợp này.
Chị Thảo Ly cho biết mỗi ngày chỉ có duy nhất buổi sáng.
Chị phải đến trực tiếp tại nhà để đo nhiệt độ, kiểm tra sức khỏe cho các F1.
Những lần kiểm tra nhiệt độ còn lại sẽ do những cá nhân tự làm rồi thông báo.
Riêng việc giám sát đi lại của người cách ly, chị theo dõi qua phần mềm đã được cài đặt.
Kết nối với những vòng đeo tay của F1.
Ví dụ họ di chuyển trong cái gia đình, họ thấu ra họ không đi lại không đi ra khỏi phòng.
Là con vàm nó sẽ bón màu đỏ cho mình.
Là mình sẽ biết.
Bình thường họ đeo vô là màu xanh, nhưng mà ví dụ như ba người trong gia đình.
Mà ví dụ ở lại trong một chỗ nữa là anh sẽ bố là màu đỏ.
Nói chung ba người riêng biệt là khác nhau, không ở cùng phòng.
Hiện nay tại địa bàn huyện Hòa Vang và quận Ngũ Hành Sơn.
Có trên 10 F1 cách ly tại nhà.
Tất cả các trường hợp này đều được yêu cầu đeo vòng tay thông minh.
Trong suốt thời gian 24/7.
Nó hạn chế tối đa cái việc tiếp xúc giữa người giám sát.
Và bế bột.
Thứ hai là nó có thể áp dụng ở những cái vùng thậm chí không có wifi.
Vẫn có thể áp dụng được.
Thì nếu mà cái vòng đeo tay đó mà bị bệnh nhân lột ra khỏi người.
Hoặc là bệnh nhân đi ra khỏi vùng cách ly.
Thì nó sẽ có những cái thông tin để báo hiệu cho những người giám sát.
Bên cạnh việc ứng dụng công nghệ thông tin để đảm bảo an toàn.
Thay vì cách ly F1 tại nhà ngay khi phát hiện F.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố Đà Nẵng đã có quyết định F1.
Phải cách ly tập trung đủ 7 ngày.
Có kết quả xét nghiệm PCR ngày thứ nhất, thứ tư và thứ bảy.
Âm tính với SARS-CoV-2 rồi mới được đưa về nhà.
Với cái phương pháp này thì chúng ta sẽ có được cái điều kiện thuận lợi hơn nhiều.
So với lại là đưa ngay F1 về.
Trong đó thì F1 đã được cách ly 7 ngày thì đều có cái rèn luyện.
Và cái hướng dẫn về mặt chuyên môn cách ly ở tại trung tâm 7 ngày rồi.
Thứ hai là người ta đã tuân thủ được các quy tắc rồi.
Trước đó, để tiến hành đưa F1 cách ly tại nhà.
Các địa phương đã thành lập đoàn khảo sát kiểm tra địa điểm cách ly.
Bảo đảm đủ điều kiện về cơ sở vật chất, F1 và người ở cùng nhà.
Cam kết tuân thủ tuyệt đối quy định 5K của Bộ Y tế.
Cũng như yêu cầu cách ly, không tiếp xúc với người khác.
Giả danh các lực lượng chức năng, tự ý lập chốt kiểm soát dịch.
Ngang nhiên phạt người dân đi đường. Lợi dụng giãn cách xã hội.
Đường phố vắng vẻ để tổ chức cướp tài sản của người dân.
Lợi dụng các mặt hàng nhu yếu phẩm để tra trộn, che giấu ma túy.
Tuồn vào khu vực đang phong tỏa dịch bệnh.
Những loại tội phạm mới, những loại tội phạm có chiều hướng gia tăng.
Tinh vi, manh động và liều lĩnh hơn cả về thủ đoạn và tính chất.
Thưa quý vị, đợt tấn công thứ tư của dịch COVID-19 đã mang đến nhiều tổn thất.
Mục tiêu hàng đầu vào lúc này đó là làm sao có thể kiềm chế.
Và ngăn chặn được sự bùng phát của dịch bệnh.
Tuy nhiên, người dân trên cả nước cùng đoàn kết một lòng.
Chung tay ngăn chặn dịch bệnh.
Thì trong khi đó vẫn còn có những đối tượng.
Sẵn sàng lợi dụng khó khăn để mưu lợi cho bản thân.
những người dân trên cả nước đoàn kết một lòng chung tay mềm
Vẫn đêm đêm cần cù, giữ vẻ đẹp cho thủ đô.